Công an huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An cũng vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh bắt tạm giam đối với đối tượng Lữ Thị Quế, trú tại bản Trẩm Puông, xã Lượng Minh, huyện Tương Dương.
Để điều tra làm rõ về hành vi mua bán trẻ em, qua đó giải cứu thành công một nạn nhân.
Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Tương Dương phát hiện một đường dây nghi vấn về hoạt động mua bán trẻ em.
Với phương thức thủ đoạn rất tinh vi.
Quá trình đấu tranh, ban chuyên án xác định vào khoảng tháng 5 năm 2016, Lữ Thị Quế tiếp cận một cháu gái.
Sinh năm 2002, trú tại xã Lượng Minh, huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An, lợi dụng nạn nhân có hoàn cảnh khó khăn.
Bằng các thủ đoạn, Lữ Thị Quế đã rụ rỗ, lôi kéo để cháu gái đồng ý sang biên giới rồi bán cho một người đàn ông.
Nước ngoài lấy làm vợ với số tiền gần 300 triệu đồng. Lữ Thị Quế hưởng lợi khoảng 30 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, vào ngày 27 tháng 12 năm 2023, công an huyện Tương Dương.
Phá thành công chuyên án, ra lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Lữ Thị Quế về hành vi mua bán trẻ em.